Sau gần một tháng kiên trì điều tra lặn lội tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định đã bắt được đối tượng chuyên lừa bán phụ nữ sang biên giới.
Và kịp thời ngăn ngừa các vụ việc tiếp diễn.
Và không những vậy thì lực lượng công an Bình Định cũng đã kịp thời giải cứu được các nạn nhân.
Bị lừa bán sang Trung Quốc để về quê hương sum vầy bên gia đình đón Tết Đinh Dậu.
Phóng viên Quang Huy sẽ thông tin chi tiết về vụ việc đến quý vị.
Những ngày cuối tháng 1 vừa qua, sau nhiều ngày dòng dã vượt hơn 2.000 km.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định đã đưa hai người phụ nữ.
Từ biên giới Việt Trung về đến quê hương.
Chấm dứt những năm tháng tủi nhục nơi đất khách quê người, không còn phải bị giam cầm như nô lệ.
Giờ đây, những người phụ nữ này càng cảm nhận được cuộc sống bình yên mà lâu nay mình đã vô tình đánh mất.
Lúc đó bà điện thoại cho em, bà nói là bà có đứa con dâu bên đây.
Là bà Nguyễn Thị Mai á, là lấy chồng Trung Quốc đồ sướng, đồ tiền bạc đồ sướng.
Em nghe vậy em cũng thấy gia đình khổ nữa, em quyết định em đi.
Mấy ngày đầu em khóc, em nhớ nhà.
Bà nói lần đầu không chịu qua thì thôi, qua thì nhớ nhà gì.
Em kêu: "Chị ơi, em có một mẹ một con rồi, bây giờ em nhớ nhà, chị cho em về."
Nó kêu á, mày về á, mày kêu mẹ mày á gửi 20-30 triệu đi.
Tao đưa về mà tao không biết là người ta có đưa mày về Việt Nam hay đưa mày vô động.